Ngày hai tháng 10, Diễn đàn cấp cao và triển lãm quốc tế về công nghiệp 4.0 năm hai nghìn.
Do Ban Kinh tế Trung ương phối hợp với một số bộ ngành chủ trì đã diễn ra tại Hà Nội.
Sự kiện quốc tế này được tổ chức nhằm công bố các chủ trương chính sách lớn của Đảng.
Nhà nước về tham gia của cách mạng công nghiệp 4.0, tạo cơ hội cho trao đổi.
Tiếp nhận các ý kiến của các chuyên gia trong nước và quốc tế về các chính sách.
Tạo điều kiện thuận lợi cho triển khai có hiệu quả của cách mạng công nghiệp 4.0 tại Việt Nam.
Sự kiện diễn ra với các phiên diễn đàn cao cấp do lãnh đạo Đảng, Quốc hội.
Chính phủ đồng chủ trì với quy mô khoảng 1.500 đại biểu trong nước và quốc tế.
Năm hội thảo chuyên đề, triển lãm công nghệ hiện đại với sự tham gia khoảng 100 doanh nghiệp hàng đầu.
Trong nước và quốc tế, phiên kết nối đầu tư kinh doanh.
Với chủ đề chuyển đổi số ngành sản xuất hướng tới sản xuất thông minh.
Các bài trình bày đã tập trung đánh giá tình hình sản xuất thông minh tại Việt Nam.
và kinh nghiệm ứng dụng công nghệ cốt lõi của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Trong nhà máy thông minh, phát triển tự động hóa ở Việt Nam.
Song song với các phiên chuyên đề, triển lãm quốc tế về công nghiệp 4 năm hai nghìn.
Được mở rộng với quy mô gấp đôi, cùng gần 80 gian hàng đến từ các công ty trong nước và quốc tế.
Chia thành các khu vực trưng bày các công nghệ nổi bật của bốn lĩnh vực.
Tài chính ngân hàng, sản xuất, năng lượng, thành phố thông minh.